các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và Thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất, nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Mới đây, Chính phủ đồng ý bổ sung 14.620 tỷ đồng từ số kinh phí cắt giảm tiết kiệm chi của ngân sách trung ương năm 2021.
vào nguồn dự phòng để tập trung cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 9 tháng 9, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã ký thay Thủ tướng ban hành nghị quyết về phương án sử dụng nguồn kinh phí cắt giảm, tiết kiệm chi của ngân sách trung ương năm 2021.
Theo đó, các thành viên chính phủ quyết nghị thông qua phương án sử dụng nguồn kinh phí cắt giảm, tiết kiệm của ngân sách trung ương.
Để bổ sung cho nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2021, tập trung cho phòng chống dịch COVID-19 như đề nghị của Bộ Tài chính.
Chính phủ giao Bộ Tài chính chịu trách nhiệm về nội dung và tính chính xác của số liệu báo cáo.
Bộ trưởng Tài chính thừa ủy quyền Thủ tướng Chính phủ thay mặt Chính phủ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho phép sử dụng bổ sung 14.620 tỷ đồng số kinh phí cắt giảm tiết kiệm chi của ngân sách trung ương năm 2021.
Vào nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2021 để tập trung cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái ký quyết định về việc xuất cấp hàng từ nguồn dự trữ quốc gia.
Cho Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ để thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
theo đó bộ tài chính xuất cấp bốn mươi bộ nhà bạt cấu sinh và bốn bộ máy phát điện
cho thành phố cần thơ
Cứu sinh và 4 bộ máy phát điện cho thành phố Cần Thơ để phòng chống dịch.
Chúng ta cùng quay trở lại với công tác chống dịch tại thủ đô.
Mới đây, theo phản ánh của người dân, hai thanh tra giao thông cùng một làn kiểm soát được mở.
Khiến cho hàng nghìn phương tiện đã có mã luồng xanh vận tải.
Ùn ứ kéo dài trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Được biết, lực lượng chức năng chỉ mở hai làn kiểm soát để qua trạm thu phí.
Trong đó có một làn dành cho xe luồng xanh vận tải do thanh tra giao thông phụ trách.
Làn còn lại dành cho các phương tiện khác do cảnh sát giao thông kiểm tra.
Tại làn kiểm soát xe luồng xanh vận tải.
Thanh tra giao thông quét mã QR từng phương tiện và kiểm tra hành chính của tài xế.
Giấy vận tải luồng xanh của xe này không hợp lệ.
Nam tài xế sau đó cho biết giấy trên kính xe đã hết hạn và người này lấy mã QR mới từ trong xe ra.
Mất gần 5 phút, ô tô này mới có thể di chuyển.
Ngoài mã QR luồng xanh vận tải.
Các giấy tờ có liên quan của tài xế cũng được thanh tra giao thông.
Kiểm soát chặt. Việc này được thực hiện theo chỉ đạo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhằm kiểm soát các phương tiện đi từ vùng dịch.
Và ngăn tình trạng tài xế lợi dụng được cấp mã luồng xanh vận tải.
Để chở người và hàng hóa vi phạm.
Một ô tô tải được cấp mã vận tải luồng xanh.
Tuy nhiên, hành trình của phương tiện không được đi qua khu vực cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Lực lượng thanh tra giao thông sau đó yêu cầu tài xế lập tức quay đầu.
Việc kiểm soát tất cả xe trong khi chỉ có một làn dành cho phương tiện luồng xanh.
Được qua chốt.
Khiến cho lượng lớn phương tiện bị ủn tắc.
Trong hình, hàng trăm ô tô đang chuyển hướng để vào khu vực làn kiểm soát xe luồng xanh.
Gây ra xung đột giao thông.
Tài xế Lê Văn Cương đi từ Ninh Bình cho biết.
Anh mất gần 40 phút để chờ đợi thoát khỏi khu vực ùn tắc.
Thời tiết đang giao mùa, nắng oi cùng với khói xe.
Khiến hàng chục con lợn của tôi có nguy cơ chết nếu phải chờ đợi thêm.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3.
Cục Cảnh sát Giao thông triển khai lực lượng từ xa.
Yêu cầu các tài xế đi đúng vào luồng phương tiện.
Để tránh gây xung đột khi nhập vào làn kiểm soát luồng xanh vận tải.
Hàng dài ô tô ùn ứ trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Lúc 10 giờ 20 phút, đoạn đường ùn tắc khoảng 3 đến 4 km.
Theo hướng vào nội đô.
Tài xế Nguyễn Văn Ba ở Tam Điệp, Ninh Bình cho biết.
Anh ủng hộ việc lực lượng chức năng kiểm soát chặt.
Để ngăn ngừa nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Tuy nhiên, lực lượng tại chốt cần tăng cường và mở nhiều làn hơn nữa.
Chỉ có một làn dành cho xe luồng xanh với hai thanh tra giao thông như vậy.
Là quá tải, gây ùn tắc và ảnh hưởng lớn đến thời gian.
Và chi phí đi lại của chúng tôi, anh Ba nói.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã nhiều lần lên tiếng.
Yêu cầu các địa phương dừng ngay việc ban hành thêm quy định.
Và giấy phép con, cản trở lưu thông hàng hóa.
Theo Chủ tịch Ubnd tp Hcm Phan Văn Mãi.
Về lâu dài phải đảm bảo.
An sinh cho người dân trước tác động rất lớn của dịch covid mười chín.
Ông Mãi cũng thông tin, hiện nay số liệu thống kê chưa đầy đủ.
Trên địa bàn thành phố có 2 triệu hộ với 5,3 triệu nhân khẩu.
Gặp khó khăn cần hỗ trợ an sinh.
Qua đó, ông thay mặt Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất mức hỗ trợ.
đồng một người một tháng, tổng kinh phí là gần 8 tỷ đồng.
Các sở ban ngành và địa phương giả soát, lập danh sách đầy đủ.
Những người khó khăn cần hỗ trợ gói an sinh này.
Sau đó quản lý bằng công nghệ và thành phố sẽ chuyển tiền hỗ trợ.
Trực tiếp đến số tài khoản người dân, ông Mãi đề nghị.
Ông yêu cầu các địa phương phải làm chặt chẽ để không bị ai bỏ sót.
Đồng thời đề nghị đến trước ngày 15 tháng 9 phải có danh sách tương đối chính xác.
Sau ngày 15 tháng 9 bắt đầu triển khai thực hiện gói hỗ trợ.
Trước mắt sẽ hỗ trợ tháng 9 và 10, sau đó tùy theo tình hình dịch.
Sẽ tính toán tiếp.
Chủ tịch thành phố cũng lưu ý thời gian giãn cách càng lâu.
Càng có nhiều vấn đề liên quan đến đời sống, tâm lý người dân.
Từ các tác động của dịch bệnh.
Do đó, ông yêu cầu công an thành phố và các địa phương phải nắm chắc địa bàn.
Kiểm soát tình hình để có những phương án đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trên từng pháo đài.
Ngày hôm nay, nhiều shipper trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Chia sẻ về việc các trạm y tế lưu động đã thông báo ngừng xét nghiệm miễn phí.
Khiến lực lượng này không thể ra đường.
Cụ thể, shipper tại nhiều địa bàn quận 7, quận 10, Phú Nhuận hay quận 3.
Đã chia sẻ về việc các trạm y tế lưu động.
Thông báo ngừng xét nghiệm miễn phí và cấp giấy xác nhận xét nghiệm.
Khiến cho lực lượng này không thể ra đường hoạt động giao hàng.
Y tế phường tôi đã ngừng test covid mười chín miễn phí cho shipper.
Anh em tham khảo trước khi đi test, không lại xếp hàng rồi về.
Một shipper tại quận 7 chia sẻ trên hội nhóm mạng xã hội.
Của các shipper tp hcm.
Chia sẻ với báo chí, anh Đạt, shipper của một ứng dụng gọi xe cho biết.
Ngày năm tháng 9, anh vẫn thực hiện xét nghiệm tại một trạm y tế lưu động.
Ở phường nơi anh sinh sống.
Tuy nhiên tới sáng mùng 7 tháng 9 thì trạm y tế này đã dán thông báo ngừng xét nghiệm cho shipper.
Từ đầu tháng 9 đến giờ, việc xét nghiệm diễn ra khá thuận lợi.
Nên tôi có thể ra đường hoạt động hàng ngày.
Tuy nhiên tới sáng nay không được xét nghiệm nên đành ở nhà.
Tôi đã phải dậy sớm xếp hàng nhưng trạm y tế lại từ chối xét nghiệm.
Trong khi Ubnd tp Hcm đã nêu rõ shipper được xét nghiệm miễn phí.
Tới ngày 15 tháng 9, anh Đạt nói.
Nguồn tin của Zing.
Tại các ứng dụng gọi xe cho biết, các ứng dụng đã ghi nhận tình trạng này.
Trong sáng mùng 7 tháng 9, nhiều tài xế đã phản ánh tới ứng dụng, đơn vị quản lý.
về việc không được xét nghiệm miễn phí tại các trạm y tế lưu động.
Dẫn tới không có giấy xác nhận xét nghiệm để ra đường hoạt động giao hàng.
Các ứng dụng cho biết sẽ tiếp tục làm việc với cơ quan chức năng.
Để khôi phục lại hoạt động này đúng như tinh thần trong công văn.
Của Ubnd tp hcm về việc xét nghiệm miễn phí cho lực lượng shipper.
Đến hết ngày 15 tháng 9.
Chúng tôi có ghi nhận tình trạng trên và đang làm việc với Sở Công Thương tp Hcm.
Trước mắt, ứng dụng vẫn hoạt động bình thường và khuyến khích shipper di chuyển.
Tới những trạm y tế khác gần khu vực sinh sống để thực hiện xét nghiệm.
Khi vẫn có trạm y tế thực hiện xét nghiệm miễn phí cho shipper.
Đại diện một ứng dụng gọi xe chia sẻ.
Trước đó ngày 30 tháng 8, Sở Công Thương tp Hcm cho biết.
Theo chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố, lực lượng giao hàng công nghệ.
Tức shipper sẽ được tiến hành xét nghiệm miễn phí.
Tại hơn 400 trạm y tế lưu động, chia theo từng quận, huyện có địa chỉ cụ thể.
Theo đó, shipper tại 8 khu vực vùng đỏ, thành phố Thủ Đức, quận 8, 12, Gò Vấp.
Bình Tân, Bình Thạnh, huyện Bình Chánh và Hóc Môn.
Phải xét nghiệm nhanh hàng ngày, mẫu gộp 3 từ 5 giờ đến 6 giờ sáng.
Tại 14 quận huyện còn lại, shipper phải đảm bảo được xét nghiệm 2 ngày một lần.
Văn bản ngày 6 tháng 9 của UBND tp hcm gửi các sở công thương.
Y tế và Công an thành phố cũng nêu rõ.
Đồng ý gia hạn đến ngày 15 tháng 9 cho việc tổ chức xét nghiệm nhanh.
Miễn phí cho lực lượng shipper. Tòa án nhân dân huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long tuyên bị cáo Trần.
tại mười bốn quận huyện còn lại shipper phải đảm bảo được xét nghiệm hai ngày một lần
tại mười bốn quận huyện còn lại shipper phải đảm bảo được xét nghiệm nhanh miễn phí cho lực lượng shipper

Và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế. Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng. Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.